Và thành phố Frankfurt. Thông báo tóm tắt tình hình kinh tế, chính trị xã hội của đất nước nửa đầu năm 2000.
Thủ tướng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của tập thể cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Thủ tướng khẳng định chính sách đối ngoại rộng mở, làm bạn với tất cả các quốc gia trên thế giới.
Hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế, thương mại quốc tế của Đảng và nhà nước ta.
Thủ tướng đề nghị trong tình hình phát triển mới của kinh tế xã hội mới, cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Cần tiếp tục duy trì tình đoàn kết, gắn bó, phấn đấu tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống.
Làm việc ở Frankfurt nói riêng, bang Hessen và Cộng hòa Liên bang Đức nói chung.
Có cuộc sống ổn định, hòa nhập vào xã hội sở tại, phát triển kinh tế, duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì cuộc họp triển khai kết luận của Bộ Chính trị.
Về việc xử lý các tồn tại yếu kém của một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Về thực trạng của 12 dự án thì có 6 nhà máy đang vận hành sản xuất kinh doanh nhưng bị thua lỗ.
Trong đó có 4 nhà máy phân đạm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã thẳng thắn nhìn nhận.
Hai nguyên nhân dẫn đến thua lỗ đó là khi mà lập dự án và phê duyệt dự án thì làm rất nhanh.
Nhưng khi tổ chức thực hiện dự án thì lại rất trì trệ.
Kéo dài thời gian thi công và phải điều chỉnh mức đầu tư.

Đến khi thực tế mà đi vào vận hành thì là hoàn toàn ngược lại. Chi phí đầu vào thì rất là cao mà đầu ra thì rất thấp. Rất là thấp. Hai cái bệnh này là rất là giống nhau ở 12 cái dự án này.
Hiện có 4 nhà máy sản xuất phân bón của tập đoàn hóa chất.
Thì cả bốn nhà máy này vẫn đang hoạt động bình thường.
Đặc biệt là nhà máy đạm Ninh Bình đã dừng gần 2 năm.
Nhưng đầu năm vừa rồi đã hoạt động trở lại và những sản phẩm bán ra của các nhà máy đạm này đã có lãi.
Phó Thủ tướng cũng chỉ rõ, những dự án hầu như không có chuyển biến.
Đó là những dự án của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Phó Thủ tướng cũng phê bình tập đoàn này. Các cái nhà máy mà của cái ba cái nhà máy nhiên liệu sinh học thì cái sinh học nhiên liệu sinh học ở trong Bình Phước ấy cho đến giờ vẫn không.

Thổ Nhĩ Kỳ ngày hôm nay đã thống nhất kế hoạch chi tiết về việc thiết lập 4 vùng giảm căng thẳng tại Syri.
Đây được coi là một bước đột phá trong nỗ lực hạ nhiệt cuộc nội chiến kéo dài 6 năm qua tại quốc gia Trung Đông này.
Trưởng phái đoàn Nga ông Alexander Lavrentiev khẳng định ranh giới của hai vùng giảm căng thẳng gồm khu vực trung tâm tỉnh Homs do phe đối lập kiểm soát.
Và khu vực xung quanh Đông Ghouta gần thủ đô Damas về cơ bản đã được thống nhất.
Chỉ còn khu vực bao quanh tỉnh Idlib gần biên giới Thổ Nhĩ Kỳ và các giải đất miền nam Syri là chưa được định đoạt.
Ngoài ra, vấn đề Nga có cử quân đội tới giám sát các vùng đệm giữa những khu vực do chính phủ Syri kiểm soát.
Và khu vực do quân đối lập kiểm soát theo yêu cầu hay không.
Và liệu các lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế có hiện diện tại thực địa trong vòng vài tuần sau khi thỏa thuận được ký kết hay không.
Vẫn là những câu hỏi đang để ngỏ.
Một trong những vấn đề khó đạt được thỏa thuận nhất hiện tại.
Vẫn là việc chia vai trò đảm bảo an ninh tại các khu vực giữa các quốc gia.
Cũng như quyết định bên nào sẽ giám sát hoạt động ngừng bắn và thông qua phương thức nào.
Tại Hàn Quốc, vấn đề triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tiếp tục gây bất đồng.
Thậm chí trở thành chủ đề tranh cãi giữa các nghị sĩ đảng cầm quyền.
Và các đảng đối lập tại cuộc họp Ủy ban Quốc phòng Quốc hội Hàn Quốc.
Trước việc Triều Tiên lần đầu tiên phóng thử thành công một tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM.
Các nghị sĩ đảng bảo thủ cho rằng cần phải triển khai THAAD trong thời gian sớm nhất.
Trong khi đảng cầm quyền chủ trương lắp đặt THAAD theo đúng kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng Quốc hội Hàn Quốc, nghị sĩ Kim Jong-woo thuộc đảng Baun cũng cho rằng.
Tháp hiện mới chỉ được lắp đặt hai bệ phóng và chưa thể phát huy hết được khả năng của hệ thống này.
Theo nghị sĩ Lee Jong Myung của Đảng Hàn Quốc Tự do, hiện Triều Tiên đã làm chủ công nghệ phóng tên lửa đạn đạo.
Trong khi quân đội Hàn Quốc đến năm 2020 mới hoàn thành lắp đặt hệ thống chương trình tấn công phủ đầu Kill Chain.
Thì sẽ là quá muộn.
Tuy nhiên, nghị sĩ Lee Chung-hee của Đảng Dân Chủ cho rằng THAAD không phải là vũ khí để ngăn chặn ICBM.
Không nên gây phức tạp cho kế hoạch lắp đặt THAAD.
Nghị viện châu Âu EC vừa phê chuẩn thỏa thuận đối thoại chính trị và hợp tác giữa Liên minh châu Âu EU và Cuba.
Đây được coi là thỏa thuận bình thường hóa quan hệ song phương.
Với thỏa thuận này, các nghị sĩ Nghị viện châu Âu mong muốn sẽ góp phần vào việc thúc đẩy hoạt động thương mại song phương.
Đối thoại chính trị cũng như hợp tác kinh tế giữa hai bên.
Đây được đánh giá là động thái của EU nhằm đáp trả thái độ cứng rắn của Tổng thống Mỹ Donald Trump đối với Cuba.
Tháng 12 năm 2016, EU và Cuba đã ký thỏa thuận đối thoại chính trị và hợp tác.
Chấm dứt mối quan hệ căng thẳng trong nhiều năm do việc Bruxelles áp đặt quan điểm của mình đối với La Habana.
Thỏa thuận trên sẽ có hiệu lực tạm thời.
Trong những tháng tới. Để có hiệu lực lâu dài, thỏa thuận này phải được các nước thành viên EU thông qua.
Theo một quy trình phức tạp có thể kéo dài nhiều năm.
Bộ Nội vụ Ukraine cho biết cảnh sát nước này vừa ngăn chặn thành công một vụ tấn công mạng thứ hai.
Sau vụ tấn công mạng toàn cầu khởi nguồn từ quốc gia này ngày 27 tháng 6 vừa qua.
Bộ Nội vụ Ukraine thông báo vụ tấn công mới nhất xảy ra vào khoảng 5 giờ 40 phút chiều giờ Hà Nội ngày 4 tháng 7.
Tuy nhiên, cảnh sát mạng đã chặn đứng hoạt động phát tán mã độc qua thư điện tử và hoạt động kích hoạt virus từ các máy chủ.
Đây là đợt tấn công mới nhất sau vụ tấn công mạng toàn cầu bằng mã độc XPED khiến nhiều hệ thống máy tính của các công ty lớn trên toàn cầu bị tê liệt ngày 27 tháng 6.
Ngoài các tổ chức bị ảnh hưởng nhiều nhất ở Nga và Ukraine, mã độc cũng gây ra các cuộc tấn công khác ở Ba Lan, Italia, Anh, Đức, Pháp, Mỹ và nhiều quốc gia khác. Тобто енергетика України не відчула на собі нічого, крім певних незручностей.
Hiện nay, các chuyên gia vẫn đang truy tìm.
Thủ phạm đứng sau. Giới phân tích cho rằng mục đích chính của vụ tấn công là cài phần mềm độc hại vào các máy tính của những cơ quan nhà nước và tổ chức thương mại Ukraine nhằm phá hoại ngầm những hệ thống này thay vì mục đích tống tiền.
Thị trường chứng khoán châu Á tiếp tục chứng kiến ngày giao dịch ảm đạm thứ hai trong bối cảnh quan ngại về tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Khiến giới đầu tư đổ xô tìm kiếm kênh trú ẩn an toàn ở các loại tài sản như đồng yên Nhật, trái phiếu và vàng.
Đến trưa nay, một loạt chỉ số chứng khoán chủ chốt của châu Á tiếp tục đà giảm của ngày giao dịch trước đó.
Chỉ số chứng khoán khu vực châu Á Thái Bình Dương MSCI giảm thêm 0,1%. Chỉ số Topix, chỉ số đo lường giá toàn bộ 1.700 cổ phiếu tại sàn giao dịch chứng khoán Tokyo mất 4,02 điểm.
Còn 1.605,68 điểm, chỉ số Nikkei 225 giảm 103,56 điểm, sắc đỏ tràn ngập thị trường chứng khoán Thượng Hải.
Sydney, Singapore. Trái ngược với bức tranh ảm đạm của thị trường chứng khoán, tài sản trú ẩn an toàn như đồng yên Nhật Bản, trái phiếu và vàng đang trở nên hấp dẫn hơn đối với các nhà đầu tư.
Phản ứng này của thị trường châu Á cho thấy tâm lý lo ngại của các nhà đầu tư đối với diễn biến căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên hiện nay.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.